Và mở đầu là thông tin đáng chú ý từ Tây Ninh.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh này.
Vừa đấu tranh ngăn chặn vụ vận chuyển ma túy ngay trên tuyến biên giới.
Thu giữ 50 bánh heroin và 5 kg ma túy.
Tám đối tượng đã lần lượt bị bắt giữ.
Trong đó Võ Trí Thanh được xác định là người được một đối tượng ở Campuchia.
Thuê vận chuyển ma túy về thành phố Hồ Chí Minh.
Đáng chú ý trước đó Thanh đã từng vận chuyển chót lọt 4 vụ.
từ 10 đến 30 kg ma túy.
Ngoài ra 5 bánh heroin, 5 kg ma túy.
Lực lượng công an còn thu giữ 100 viên pháo, một khẩu súng, 6 viên đạn.
và nhiều tăng vật khác.
Công an tỉnh Tây Ninh đang tiếp tục mở rộng điều tra bắt giữ các đối tượng có liên quan.
Trong khi đó thì tại Sơn La.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh.
Vừa bắt giữ một đối tượng nữ đang vận chuyển một lượng lớn ma túy.
Cụ thể vào rạng sáng ngày 6 tháng 1.
Tại khu vực xã Mường Sang, huyện Mộc Châu.
Tỉnh Sơn La.
Lực lượng chức năng đã phát hiện và bắt giữ thành công.
Tráng Thị Sông, chú tại huyện Mộc Châu.
Khi đang vận chuyển khoảng 12 viên hồng phiến.
Và nhiều tăng vật khác có liên quan.
Một diễn biến mới trong vụ buôn lậu gần 200 triệu lít xăng dầu.
Từ Singapore về Việt Nam.
Viện Kiểm sát Nhân dân cấp cao tại tp hcm.
Đã ban hành kháng nghị đối với bản án sơ thẩm.
Trong đó đề nghị tăng án đối với 28 trên 74 bị cáo.
Trong đường dây này.
Lý do kháng nghị tăng nặng mức hình phạt.
Là bởi hành vi buôn lậu xăng của các bị cáo này.
Đặc biệt nguy hiểm cho xã hội.
Bởi đây là mặt hàng kinh doanh có điều kiện.
Không chỉ làm thất thu ngân sách nhà nước.
mà còn ảnh hưởng tới an ninh quốc gia.
Rối loạn thị trường.
Chính vì vậy, các bị cáo bị xét xử.
Với khung hình phạt đặc biệt nghiêm trọng.
Tuy nhiên, Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai.
Lại áp dụng hình phạt dưới khung.
Và cả hình phạt tiền.
Hơn 80 kg.
Pháo nổ là vật chứng mà cơ quan cảnh sát.
Điều tra công an huyện Tiên Lãng.
Phối hợp cùng với phòng cảnh sát kinh tế.
Công an thành phố Hải Phòng thu giữ được.
Sau khi bắt giữ nhóm đối tượng sản xuất.
Mua bán trái phép mặt hàng cấm này.
Sau khi bắt quả tang Phạm Thanh Tuyền.
Và Nguyễn Văn Khá.
Cùng chú tại huyện Tiên Lãng.
Đang mua bán trái phép khoảng 3 kg pháo nổ.
Lực lượng công an đã tiến hành khám xét.
Nhà Nguyễn Trọng Nhuần là bố đẻ.
Của Nguyễn Trọng Thường thu giữ thêm hơn.
kg pháo thành phẩm và bán thành phẩm.
Tất cả số pháo này do.
Tuyền, Khá và Thường cùng nhau.
Sản xuất để mang đi bán.
Tiếp theo là thông tin về truy nã tội phạm.
Và thông tin này cũng sẽ khép lại bản tin nhanh.
Ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị và các bạn.
Đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Đang theo dõi tiểu mục.
Lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân.
Phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Sóc Trăng đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Nguyễn Thị Lộc.
Sinh năm 1980.
Hộ khẩu thường trú tại số 400.
Trên 20A Nguyễn Huệ.
Khóm 4 phường 9 thành phố Sóc Trăng.
Tỉnh Sóc Trăng về tội mua bán.
Trái phép chất ma túy.
Đối tượng này cao 1m55 và có.
sẹo tròn ba cm.
Cách 2,5 cm dưới sau.
Cánh mũi trái. Còn về tội chứa mại dâm.
Phòng cảnh sát thi hành án hình sự.
Và hỗ trợ tư pháp công an tỉnh Sóc Trăng.
Đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Nguyễn Thị Kiều Lang.
sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi bốn
Hộ khẩu thường trú tại ấp Ninh Thới.
Xã Thới An Hội.
Huyện Kế Sách, tỉnh Sóc Trăng.
Đặc điểm nhận dạng, đối tượng cao 1m40.
Và có sẹo chấm cách 2 cm.
Trên trước đuôi lông mày phải.
Và đối tượng Thạch Thị Hồng Hoa.
Sinh năm 1986.
Hộ khẩu thường trú tại ấp Ngọn.
Xã Thạnh Quới, huyện Mỹ Xuyên.
Tỉnh Sóc Trăng.
Phải nhận quyết định truy nã.
Của phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Sóc Trăng.
Về tội mua bán phụ nữ.
Đối tượng này có sẹo chấm cách 1 cm.
trên sau mép trái.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát.
Điều tra Bộ Công an 069.

Luôn sẵn sàng tiếp nhận.
Mọi thông tin phát hiện.
Hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân.
Của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động.
Bao che chứa chấp các đối tượng.